Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, dư luận không khỏi xôn xao trước thông tin một nam sinh lớp 8 ở Long Biên, Hà Nội bị tấn công dẫn đến nguy kịch. Là người tham gia tố tụng, hỗ trợ pháp lý, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, Hà Nội đã bày tỏ.
Những quan điểm về trách nhiệm pháp lý của vụ việc này. Ngày 25 tháng 3, Công an quận Long Biên, Hà Nội thông tin lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc một học sinh lớp 8 bị tấn công nguy kịch tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Theo phản ánh của chị Nguyễn Thị Lan, 39 tuổi, chiều 17 tháng 3, con trai chị là cháu NHD, sinh năm 2010 đang học lớp 8, chơi bóng rổ tại sân đình Lệ Mật.
Trong khi chơi bóng, D xích mích với cháu K, sinh năm 2010.
Ca đã gọi anh trai và bố tới.
Sau đó Ca và anh trai tấn công cháu D khiến cháu bất tỉnh tại chỗ.
Ngay sau đó, D được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 108 và trải qua hai lần phẫu thuật.
Mẹ cháu đê cho biết cháu bị chấn thương nặng, tiên lượng tử vong.
Do bị tổn thương quá nặng nên sự sống gần như không còn.
Gia đình và các bác sĩ cố gắng duy trì sự sống cho cháu từng ngày bằng máy thở.
Thông tin về vụ việc, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh Hà Nội.
Người tham gia tố tụng hỗ trợ pháp lý bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại cho biết.
Trong chiều 25 tháng 3, gia đình đã làm các thủ tục chuyển viện cho cháu D.
Về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ duy trì thở máy cho cháu.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm thông tin, việc đưa cháu D về bệnh viện tuyến tỉnh.
Là để các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm pháp y và đưa ra kết luận nguyên nhân tử vong.
Các bác sĩ bệnh viện 108 cũng nhận định cháu đê hồi sinh là khó có thể.
Chia sẻ về quan điểm của mình về trách nhiệm pháp lý của vụ việc này.
Luật sư Nguyễn Văn Đồng, Văn phòng luật sư Nhân Chính, đoàn luật sư thành phố Hà Nội phân tích.
Qua thông tin sơ bộ từ báo chí, có thể thấy đây là vụ việc để lại hậu quả rất thương tâm.
Cháu bé đã được các y bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng tiên lượng rất xấu, rất dễ tử vong.
Theo như thông tin báo chí phản ánh, nạn nhân là cháu bé học lớp 8.
Do mâu thuẫn tại sân chơi với một cháu bé học lớp 6.
Nên cháu bé học lớp 6 đã về mách anh và bố.
Một lúc sau thì ông bố xuất hiện, chứng kiến hai con mình lao và tấn công bé lớp.
Trường hợp này cần xác định có hay không vai trò đồng phạm giúp sức của người bố.
Có thể người con về mách bố nên người bố đã lên kế hoạch cho hai con tấn công nạn nhân.
Khi cùng hai con có mặt trên sân chơi, thay vì tìm hiểu nguyên nhân mâu thuẫn và can ngăn con trẻ ẩu đả.
Người bố của hai bé này để mặc cho hai con tấn công bé lớp 8, dần tới hậu quả thương tích nghiêm trọng xảy ra.
Trong vụ việc này.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra sẽ tiến hành trưng cầu giám định thương tích của nạn nhân.
Xem xét dấu hiệu để lại trên thân thể nạn nhân, cơ chế hình thành vết thương trên cơ thể.
Bên cạnh đó, xác định độ tuổi của hai cháu bé có hành vi tấn công nạn nhân để xem xét năng lực trách nhiệm hình sự.
Thu thập dấu vết để lại hiện trường, xác định nguyên nhân xảy ra sự việc, thu thập lời khai từ những người liên quan.
Những người chứng kiến, thu thập dữ liệu camera tại hiện trường nếu có để củng cố hồ sơ.
Có căn cứ giải quyết vụ việc theo quy định pháp luật.
Qua thông tin ban đầu cho thấy, trong hai cháu bé tham gia tấn công nạn nhân thì có một cháu lớn học lớp 10.
Nạn nhân bị tấn công vào vùng trọng yếu nên bị chấn thương nặng.
Nếu xác định được hành vi tấn công là nguyên nhân trực tiếp khiến cháu bé nguy kịch.
Thì hành vi này có dấu hiệu của hành vi sát hại người quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trường hợp nếu hai cháu bé tấn công nạn nhân khiến nạn nhân ngã xuống nền sân dẫn tới bị chấn thương.
Thì hành vi này là hành vi cố.

Điều 134 Bộ luật Hình sự.
Trường hợp này rất cần xem xét vai trò trách nhiệm của người bố của hai cháu bé có hành vi tấn công nạn nhân này.
Xác định nhận thức của người bố này khi có mặt tại hiện trường cùng hai con.
Việc chứng kiến hai con tấn công nạn nhân nhưng không có hành động can ngăn.
Hoặc tuy không can ngăn nhưng bỏ mặc để hai con mình lao vào tấn công nạn nhân.
Thì cần xem xét vai trò của người bố là đồng phạm giúp sức.
Về tinh thần đối với hành vi của hai con.
Pháp luật quy định.
Người từ đủ 14 tuổi trở lên phải chịu trách nhiệm hình sự về tội rất nghiêm trọng và tội đặc biệt nghiêm trọng.
Người từ đủ 16 tuổi trở lên phải chịu trách nhiệm về mọi tội phạm.
Người chưa thành niên phạm tội sẽ được áp dụng các quy định riêng dành cho người chưa thành niên phạm tội.
Về trách nhiệm dân sự.
Áp dụng quy định bồi thường thiệt hại tại Điều 586 Bộ Luật Dân sự 2015.
Quy định năng lực chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại của cá nhân.
Người từ đủ 18 tuổi trở lên gây thiệt hại thì phải tự bồi thường.
Người chưa đủ 15 tuổi gây thiệt hại mà còn cha, mẹ thì cha mẹ phải bồi thường toàn bộ thiệt hại.
Nếu tài sản của cha mẹ không đủ để bồi thường mà con chưa thành niên gây thiệt hại có tài sản riêng.
Thì lấy tài sản đó để bồi thường phần còn thiếu.
Trừ trường hợp quy định tại Điều 599 của Bộ Luật Dân sự.
Người từ đủ 15 tuổi đến chưa đủ 18 tuổi gây thiệt hại.
Thì phải bồi thường bằng tài.
bằng tài sản của mình
Còn nếu không đủ tài sản để bồi thường thì cha mẹ phải bồi thường phần còn thiếu bằng tài sản của mình.
Trong trường hợp này, ngoài việc cần xem xét trách nhiệm hình sự của người bố.
Thì người bố này phải thực hiện trách nhiệm bồi thường do hành vi của các con gây ra.
Thưa quý vị, những ngày qua, có lẽ là ngày đen tối nhất cuộc đời của chị Nguyễn Thị Lan, mẹ của nạn nhân D.
Nhìn con trai nằm thoi thóp trên giường bệnh, người mẹ đơn thân không còn thiết tha sự sống của chính bản thân mình.
Trưa ngày 26 tháng 3.
Chị Nguyễn Thị Lan, 39 tuổi, xin chuyển con trai Nguyễn Hoàng Đê, sinh năm 2010.
Từ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để gần gia đình.
Chị Lan cho biết, con được dùng thuốc hỗ trợ thở máy cho đến khi không thể thích ứng với cơ thể.
Thời gian còn lại chỉ tính từng giờ từng phút.
Chị mong một phép màu, dù xác định là đã mất con.
Cách đây một tuần, Hoàng Đê, học sinh lớp 8, trường trung học cơ sở Việt Hưng.
Xin mẹ đạp xe ra sân Lệ Mật.
phường Việt Hưng, quận Long Biên chơi bóng rổ.
Tại đây, nam sinh xảy ra mâu thuẫn với bé K, sinh năm hai nghìn.
Khoảng 16 h ngày 17 tháng 3, chị Lan nhận được điện thoại từ một người đàn ông.
Nói con trai chị bị tấn công nguy kịch, đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Chị vội đến bệnh viện thì nhận tin D đã hôn mê sâu.
Bệnh nhi sau đó được chuyển đến Bệnh viện Quân đội 108 để kịp thời cứu chữa.
Trải qua hai ca phẫu thuật, tiên lượng nguy kịch.
Trong đơn kêu cứu khẩn cấp.
Gửi cơ quan chức năng, chị Lan cho biết bé K đã gọi bố và anh trai.
Đến sân đình Lệ Mật tấn công D, khiến nam sinh bất tỉnh tại chỗ.
Về vấn đề này, chỉ huy công an quận Long Biên cho biết.
Đơn vị đã mời những người liên quan đến trụ sở để làm việc và lấy lời khai.
Cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định.
Được biết, chị Lan quê ở huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Cách đây 10 năm, vợ chồng chị đưa con nhỏ xuống Hà Nội làm công nhân.
thuê trọ tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
3 năm trước, người chồng qua đời do tai nạn giao thông.
Không còn chỗ dựa, chị đi bán rong hàng ngày kiếm tiền nuôi con trai.
Thương mẹ vất vả, Đê rất ngoan, chăm chỉ học tập và có năng khiếu hội họa.
Chị Lan nói rằng sẽ cố gắng giữ vững tâm lý để lo cho con.
Được đến đâu hay đến đó. Chị cũng bày tỏ mong muốn tìm lại công bằng cho con trai.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thượng Thanh xác nhận.
Chị Lan là mẹ đơn thân, làm công nhân nuôi con trai.
Hoàn cảnh gia đình thuộc diện khó khăn trên địa bàn phường.
Thương cảm hoàn cảnh hai mẹ con chị Lan.
Cộng đồng mạng đã kêu gọi ủng hộ vào tài khoản ngân hàng của chị.
Nhiều người đến bệnh viện trực tiếp thăm hỏi gia đình nam sinh.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Đã nhận hỗ trợ pháp lý miễn phí, bảo vệ quyền lợi cho em D.
Ông Thơm cho biết, người mẹ đã khóc hết nước mắt.
Suy sụp tinh thần, chuẩn bị cho tình huống xấu nhất.
Ông Thơm rất thương cảm hoàn cảnh mẹ đơn thân có mỗi cháu đê.
Cố gắng hàng ngày nuôi con ăn học.
nên quan đến vụ việc sáng ngày hai mươi sáu tháng ba
26 tháng 3, gia đình nam sinh lớp 8 bị tấn công nguy kịch cho biết.
đã làm thủ tục để đưa em từ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Gia đình đã chuẩn bị lo những vấn đề liên quan cho em tại quê nhà.
Rất đông bạn bè là học sinh và người thân của nạn nhân.
Đã có mặt tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 để cùng đưa em về quê.
Mẹ cháu D nói trong tiếng nức nghẹn ngào.
Giờ nhìn con rơi vào tình cảnh như vậy, tôi chẳng biết phải sống sao.
Được biết, chồng chị Lan mất cách đây 3 năm do tai nạn giao thông.
Sau đó, hai mẹ con chị Lan nương tựa vào nhau để sống.
Hàng ngày, chị Lan bán hàng rong.
Chắt chiu từng đồng để nuôi con ăn học tại Hà Nội.
Nhớ lại sự việc đã qua, chị Lan thông tin.
Khoảng 14 h ngày 17 tháng 3.
Cháu đê xin phép mẹ đến sân đình Lệ Mật.
phường Việt Hưng, quận Long Biên để chơi bóng rổ.
Đến khoảng 16 giờ.
Chị Lan nhận được điện thoại thông báo.
Cháu D bị tấn công dẫn tới thương tích nặng.
Được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cấp cứu.
Liên quan tới vụ việc trên.
Công an quận Long Biên đã lập hồ sơ.
Triệu tập những người có liên quan đến làm việc.
Do nạn nhân vẫn đang hôn mê.
Chưa thể làm công tác giám định tỷ lệ thương tích.
Để hoàn thiện hồ sơ.
Thực hiện các biện pháp tố tụng khác.
Khi có kết quả giám định.
Cơ quan chức năng sẽ xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Trao đổi dưới góc độ pháp lý.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm nhận định.
Đối với vai trò của người bố.
Cần xem xét vai trò đồng phạm bởi những căn cứ sau.
Biết con xảy ra mâu thuẫn.
Nhưng do bênh con đã cùng hai con đi xe máy.
Đến gặp cháu D để giải quyết.
Đáng lẽ ra, với việc nhỏ nhặt trẻ em mâu thuẫn.
Thì người bố cần phải hỏi rõ cháu bé sự việc.
Khuyên giải, ngăn chặn các con có hành vi nguy hiểm.
Nhưng người bố này đã không làm được điều đó.
Dẫn tới sự việc đau lòng.
Cũng theo ông Thơm.
Nếu người bố có mặt, đứng ngay gần.
Mà để mặc con xông vào tấn công cháu bé.
Thì là người giúp sức, ủng hộ về tinh thần.
Xét về tương quan lực lượng.
Phía bên đối tượng có ba người áp đảo.
Bên phía cháu D chỉ có một mình.
Lo sợ không dám chống lại hay bỏ chạy.
Đã bị tấn công nguy kịch.
Hành vi của người bố trong trường hợp này.
Cần xem xét với vai trò đồng phạm.
Hiện vụ nam sinh lớp 8 ở Hà Nội.
Bị tấn công dẫn đến nguy kịch.
Vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau tất cả những gì gây ra cho nạn nhân.
Liệu kẻ ác sẽ phải đối diện với bản án nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin được kính chào tạm biệt.